Việt Nam có 13 lưu vực sông với diện tích lớn hơn 10.000 km vuông, trong đó có 7 lưu vực liên quốc gia.
Phần lưu vực ở nước ngoài chiếm tới 71% lại ở khu vực đầu nguồn.
Vì vậy, Việt Nam phải đối mặt với những rủi ro về lượng nước và chất lượng nước.
An ninh nước và quản lý các lưu vực sông là hội thảo khoa học được Viện Quốc tế Pháp ngữ tổ chức.
Nhằm chia sẻ kinh nghiệm quốc tế trước vấn đề an ninh nguồn nước tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia trong nước và quốc tế đã cùng nhau phân tích thực trạng về an ninh nguồn nước.
Những thách thức và khó khăn trong quản lý các lưu vực sông tại Việt Nam, trong đó có lưu vực sông Mekong.
Ngoài các yếu tố biến đổi khí hậu thì sự phát triển kinh tế tại nhiều quốc gia trên lưu vực sông này.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới sự ổn định của đồng bằng sông Cửu Long.
Từ đó, các chuyên gia quốc tế cũng chia sẻ những nghiên cứu, bài học kinh nghiệm.
Liên quan tới vấn đề an ninh nguồn nước tại các lưu vực sông ở châu Phi và châu Âu.
Từ đó đề xuất các giải pháp về khoa học cũng như chính sách hợp tác đa quốc gia.
Những giải pháp thực tiễn này sẽ được tổng hợp và giới thiệu trong số đặc biệt.
Về môi trường và an ninh nguồn nước trong ấn phẩm Cộng đồng Pháp ngữ tại châu Á Thái Bình Dương.